xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo
Người đã từ bỏ Zalo và chuyển sang sử dụng một ứng dụng mới. Và đây cũng là vấn đề đang thu hút nhiều bình luận từ cư dân mạng. Standard gói dùng thử 10.000 một tháng, Pro gói nâng cao 59.000 một tháng và Elite gói cao cấp 399.000 đồng một tháng.
Đây là ba gói trả phí được Zalo đưa ra bắt đầu từ ngày 1 tháng 8.
Tương ứng theo đó là các lợi ích người dùng sử dụng được theo các gói như lượt hiển thị, liên hệ trong danh bạ, tiện ích kinh doanh như danh mục sản phẩm, trả lời tự động.
Thế nhưng nếu không sử dụng bản trả phí, người dùng sẽ bị giới hạn danh bạ tối đa, không sử dụng được username hay chỉ có 5 tin nhắn nhanh.
Nhiều bình luận xung quanh việc thu phí này đã xuất hiện trên trang mạng xã hội.
Mức phí là quá cao, khó chấp nhận.
Một lượng lớn người dùng Zalo sẽ chuyển qua app khác, trong đó có tôi.
Tuy danh bạ tôi dưới 100, nhưng những hạn chế sẽ bắt tôi lựa chọn.
Không có cái app này thì không thiếu app khác free đâu. Người dùng đã chấp nhận bị quảng cáo, chứ dại gì phải nộp phí.
Làm thế thì Zalo sẽ mất đi một phần người sử dụng.
Vì mọi người đã quen dùng không tốn phí.
Họ sẽ chuyển sang một phần mềm khác.
Ngay sau khi Zalo áp dụng chính sách này, không ít người dùng đã sử dụng chức năng đánh giá phần mềm trên kho ứng dụng Play Store để chấm điểm một sao cho Zalo.
Đồng thời để lại nhiều bình luận bày tỏ sự không hài lòng.
Tuy nhiên, cũng có một số ý kiến cư dân mạng cho rằng.
Việc thu phí này của Zalo cũng có những lợi ích nhất định và dường như hướng tới đối tượng đang kinh doanh trên ứng dụng này.
Việc bóp tính năng này có một lợi ích rất tốt là bớt mấy tin nhắn quảng cáo, sòng bạc, công việc, việc nhẹ lương cao, cho vay nóng.
Kỳ thực các thay đổi này của Zalo không ảnh hưởng nhiều đến người dùng phổ thông.
Mà ảnh hưởng nhiều đến các tài khoản kinh doanh tạo thu nhập.
Họ gần như bị ép phải chuyển phần mềm liên lạc với khách hàng hoặc đối tác.
Hoặc phải tốn tiền mua gói cước từ Zalo.
Việc Zalo thu phí hoàn toàn không ảnh hưởng gì đến người dùng cá nhân thông thường.
Nó chỉ ảnh hưởng nhiều đến cá nhân kinh doanh, doanh nghiệp với lượng khách hàng lớn mà thôi.
Hiện tại Việt Nam, các ứng dụng nhắn tin phổ biến đang áp dụng chính sách miễn phí.
Người dùng có thể trả tiền để mua thêm các tiện ích mới mà không bị cắt giảm tính năng có sẵn.
Vì vậy, nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng.
Có thể xem xét được việc Zalo áp dụng chính sách tính phí để khắc phục một số vấn đề hiện tại của ứng dụng.
Thay vì chính sách nhằm hạn chế một số tính năng của người dùng như hiện nay.
Với gói thuê bao thấp nhất, người dùng phải chi khoảng 1 triệu đồng mỗi năm.
Nhưng không thêm được tính năng gì đặc biệt.
Trong khi một nhu cầu quan trọng là lưu danh bạ lại bị cắt còn một nửa so với trước đây.
Nếu muốn sử dụng như trước ngày 1 tháng 8, người dùng sẽ phải mua gói Pro giá khoảng 2 triệu đồng mỗi năm.
Không phải ai cũng sẽ chấp nhận số tiền này.
Tôi ủng hộ hàng Việt Nam, nhưng tôi sẽ chuyển sang nền tảng khác.
Đừng bóp tính năng mà hãy nâng cấp lên.
Thay vì thu tiền để người dùng tiếp tục dùng.
Sao Zalo không mở rộng thêm các tính năng khác ưu việt cho việc kinh doanh online để thu phí?
Với các ứng dụng miễn phí như hiện nay thì Zalo cẩn thận lại mất dần đi thị phần.
Nếu hạn chế dần các tính năng cơ bản.
Zalo thu phí người dùng có hợp lý hay không?
Quan điểm suy nghĩ của bạn về vấn đề này như thế nào?
Hãy chia sẻ ý kiến của mình trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.